Tại tỉnh Hà Nam, Trung ương Hội Nông dân Việt Nam tổ chức hội nghị giao ban công tác hội và phong trào nông dân năm 2019, cụm thi đua số 2.
Hội nghị tập trung đánh giá kết quả công tác hội và phong trào nông dân năm 2019, nêu lên những thuận lợi, khó khăn trong hoạt động.
Theo đó, công tác xây dựng, củng cố tổ chức hội được đổi mới, nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động, phong trào nông dân thi đua sản xuất kinh doanh giỏi.
Đoàn kết giúp nhau làm giàu và giảm nghèo bền vững tiếp tục phát triển cả chiều rộng và chiều sâu.
Hội viên nông dân tích cực thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh và bảo vệ môi trường.
Từ thực tiễn hoạt động ở địa phương, đại diện Hội Nông dân các tỉnh, thành phố trong cụm thi đua có nhiều kiến nghị Trung ương Hội Nông dân Việt Nam.
Tiếp tục triển khai các giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả hoạt động của các cấp hội nông dân.